Ngày 4 tháng 10, Thanh tra Chính phủ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức tọa đàm khảo sát đánh giá thực trạng công tác thanh, kiểm tra, kiểm toán, giám sát doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Lấy ý kiến đóng góp bổ sung để hoàn thiện đề án của Chính phủ về nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả công tác thanh kiểm tra, kiểm soát, giám sát của cơ quan nhà nước đối với doanh nghiệp nhà nước nhằm phòng ngừa, phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật, tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.
Ý kiến kiến nghị về quá trình thực hiện thanh tra, kiểm tra, kiểm soát tại đơn vị có nhiều vướng mắc đã được đưa ra tại buổi tọa đàm, như các cơ quan quản lý cần tiến hành hoạt động thanh tra.
Kiểm tra theo đúng thẩm quyền, trình tự, thủ tục quy định, thanh tra đột xuất, thanh tra lại khi phát hiện dấu hiệu vi phạm, tổ chức bộ máy giám sát cần bảo đảm chặt chẽ.
Đây là những cơ sở quan trọng để ban soạn thảo, tổ biên tập nghiên cứu, xây dựng dự thảo đề án của chính phủ.
Những ý kiến tại buổi tọa đàm của lãnh đạo các sở, ban ngành và doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã thể hiện trách nhiệm của địa phương đối với việc xây dựng đề án.